Khi đang tuần tra kiểm soát tại khu vực đường Dạ Nam Phạm Thế Hiển.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô 4 chỗ mang biển kiểm soát 68A 10843 có biểu hiện nghi vấn.
Tổ cảnh sát giao thông đã ra hiệu dừng xe để kiểm tra.
Thế nhưng tài xế đã nhấn ga tăng tốc để bỏ chạy, khiến lực lượng cảnh sát giao thông phải truy đuổi.
Sau một thời gian truy đuổi quyết liệt qua nhiều tuyến phố.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bắt giữ được hai đối tượng là Huỳnh Đức Lợi.
Trú tại quận 10 và Tô Xuân Bình, chú tỉnh Kiên Giang cùng với một lượng lớn ma túy ở trên xe.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa bắt tạm giam Nguyễn Văn Thanh, 55 tuổi.
Trú tại phường Tam Hòa, thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra, do có mâu thuẫn trong nội bộ gia đình.
Vào ngày 22 tháng 3, Thanh đã mang theo chiếc kéo dài 27 cm tới nhà cháu rể là Lê Tài Trung.
Ở khu phố 1 phường Tam Hòa để gây sự.
Tại đây, Thanh đã dùng kéo đâm anh Trung gây thương tật.
Bà Nguyễn Thị Thoa là mẹ anh Trung chạy vào can ngăn cũng đã bị Thanh cầm kéo đâm hai nhát.
Hậu quả bà Thoa bị thương tật 53% và anh Trung bị thương tật 60.
Sau vụ việc nhiều tài xế taxi đình công không đón khách ở sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Ubnd tp Đà Nẵng đã giao cho Sở Giao thông Vận tải phối hợp với các đơn vị liên quan.
Đề ra các biện pháp nhằm siết lại hoạt động vận tải hành khách.
Xe ô tô tại sân bay này. Trước đó vào sáng ngày 4 tháng 11, nhiều tài xế taxi của các doanh nghiệp kinh doanh vận tải hành khách.
Bằng xe taxi trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã bất ngờ đình công không đón khách tại sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Sự việc này đã khiến nhiều hành khách gặp khó khăn trong việc tìm phương tiện để di chuyển.
Nguyên nhân ban đầu là do tài xế của các hãng taxi cho rằng xe Grab, xe dù hoạt động mạnh.
Khiến các hãng taxi mất khách.
Dù các hãng đều đăng ký và đóng tiền phí bến bãi chờ đón khách.
Trong khu vực cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng. Lần lượt đi đến từng xe.
Nhiều khoảnh rừng bị chặt phá, các cây gỗ lớn bị đốn hạ và được thay bằng những cây tràm chỉ vài ngày tuổi.
Thực trạng người dân tự ý xà xẻo lấn chiếm đất rừng không chỉ xảy ra tại huyện Vĩnh Linh, Đắk Rông, Hướng Hóa.
Mà gần đây dư luận tiếp tục phản ánh việc người dân công khai xâm phạm đất rừng tại huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Theo phản ánh của người dân tại tiểu khu 775 thuộc quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm nghiệp đường 9, diện tích lớn đất rừng bị một số người đã phát đốt chưa lâu.
Nhiều cây gỗ thông tràm lớn bị chặt hạ để trồng cây mới.
Được biết, tiểu khu 775 được trồng từ năm 1998, thuộc quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm nghiệp Đường 9.
Đến cuối năm 2017, tỉnh Quảng Trị phê duyệt phương án chuyển đổi diện tích trên từ rừng phòng hộ ít sung yếu.
Sang quy hoạch rừng sản xuất.
Từ đó thì người dân đã ồ ạt vào rừng chặt thông keo, tràm nhiều năm tuổi để chiếm đất.
Cho đến tối ngày hôm qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương.
Vẫn đang nỗ lực khống chế đám cháy xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất xuất nhập khẩu Việt Mỹ.
Vào buổi chiều tại khu công nghiệp Tân Đông Hiệp B, phường Tân Đông Hiệp, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, các công nhân thấy khói bốc lên.
Từ khu vực nhà xưởng chứa gỗ của công ty.
Sau đó lửa đã nhanh chóng bao trùm toàn bộ khu vực rộng hơn 2.000 m hai.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương được huy động đến hiện trường.
Cùng hàng chục xe chữa cháy để dập lửa, di chuyển các vật dụng bên trong công ty ra ngoài tránh cháy lan.
Hàng trăm công nhân đã phải sơ tán ra khỏi công ty để đảm bảo an toàn.
May mắn vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng hầu như toàn bộ tài sản trong xưởng gỗ đã bị lửa thiêu.